Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam đã tổ chức tọa đàm tháo gỡ khó khăn cho thị trường Condotel.
Theo đánh giá của các chuyên gia cũng như doanh nghiệp, khung pháp lý cho Condotel đã có, song còn quá chật.
Để tháo gỡ khó khăn về pháp lý cần có những văn bản hướng dẫn, đồng thời bổ sung vào quy định tại Luật Đất đai sửa đổi cũng như các luật liên quan.
Thời gian qua, vấn đề cấp giấy chứng nhận cho condotel rất được dư luận quan tâm.
Tuy nhiên, theo đánh giá của các chuyên gia, đây chỉ là khâu cuối cùng trong một quy trình rất phức tạp của dự án.
Cần có thêm các quy định cụ thể như hợp đồng mua bán, tiêu chuẩn, quy chuẩn, quy chế quản lý cho các công trình, dự án condotel cũng như các dự án đa công năng.
Theo số liệu thống kê mới nhất từ Hiệp hội Bất động sản Việt Nam, chỉ tính riêng 10 tỉnh thành có thị trường bất động sản du lịch, nghỉ dưỡng phát triển đã có 216 dự án.
Cung cấp 82.900 căn hộ condotel, trong đó chưa xây dựng và đang xây dựng là gần 60.000 căn.